Thưa quý vị, đề án điều động bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đã được triển khai tại nhiều tỉnh thành trên cả nước theo chủ trương của Bộ Công an.
Về việc tổ chức sắp xếp bộ máy tinh gọn theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Tại thành phố Đà Nẵng, sau gần 6 tháng triển khai thực hiện.
Tình hình an ninh trật tự, an ninh nông thôn trên địa bàn 11 xã thuộc huyện Hòa Vang.
Bước đầu đã có nhiều chuyển biến tích cực, được người dân và chính quyền ngày càng tin tưởng, đánh giá cao.
Từ nguồn tin của lực lượng công an xã Hòa Ninh, mới đây công an huyện Hòa Vang đã tiến hành đột kích.
Bắt giữ và ra quyết định khởi tố đối tượng Đỗ Vũ Quốc Thông, trú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Về việc tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong tiệc sinh nhật cho nhóm gồm 23 đối tượng khác.
Hay đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Nguyễn Văn Tùng, trú huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Cũng đã bị sa lưới pháp luật. Và đây chỉ là một trong số ít các vụ việc mà lực lượng công an.
Chính quy các xã trực thuộc huyện Hòa Vang phát hiện đấu tranh làm rõ.
Các đối tượng vẫn ngoan cố, không chịu khai báo về nhân thân lai lịch.
Thì chúng tôi bàn bạc và nhận thấy đặc điểm của một trong hai đối tượng này.
Trùng khớp với lại là cái đối tượng đã có lệnh truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
ra quyết định truy nã ngày hai mươi năm tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Nên là chúng tôi tiến hành xác minh làm.
Trên địa bàn huyện Hòa Vang hiện có 11 xã, sau khi công an chính quy về xã đã thường xuyên tổ chức.
Họp định kỳ tiếp xúc với người dân để nắm bắt tâm tư và tình hình an ninh trật tự.
Phát tờ rơi tuyên truyền, vận động chống tệ nạn trộm cắp, cướp giật được xem là những việc làm thiết thực.
Đặc biệt là xây dựng được hệ thống nguồn tin tố giác tội phạm rộng rãi trong nhân dân.
Chúng tôi bước đầu cũng đã tạo được cái niềm tin trong nhân dân, từ đó cũng đã tin tưởng.
Và thường xuyên là.
Gọi điện báo tin về vấn đề an ninh trật tự cho chúng tôi.
Cũng như là giải quyết những vấn đề về mâu thuẫn trong gia đình.
Ngoài những vấn đề mà chúng tôi tự giải quyết thì công tác phối hợp giữa lực lượng công an chính quy.
Với các cơ quan ban ngành tại xã và ban nhân dân các thôn là rất là chặt chẽ.
Chúng tôi cũng vẫn duy trì tất cả những công an thôn.
Mùa cái vấn đề công an chính quy về công an xã thì hiện nay công an thôn vẫn còn hoạt động như xưa.
Vẫn như thế là tạo những cánh tay nối dài.
Xuống cái địa bàn thôn đã góp phần như thế là cảnh báo được, là nắm được cái tình hình.
Thông tin được tình hình có liên quan đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Chủ động đề ra cái biện pháp là giải quyết được cái tình hình.
Và đẩy mạnh được công tác tuyên truyền đảm bảo về cái tình hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chính nhờ làm tốt công tác bám cơ sở từ những nguồn tin tố giác tội phạm.
Đã giúp lực lượng công an chính quy xử lý phòng ngừa được hàng trăm vụ việc.
Nổi cộm lên là vấn đề liên quan đến an ninh nông thôn, tạo dựng được niềm tin trong lòng người dân.
Các cái vụ việc mà xảy ra ở địa phương tôi thấy là công an chính quy họ làm rất là bài bản, họ làm là chính xác.
Nó không có bênh vực ai hết.
Từ khi mà mấy anh công an chính quy về là người dân địa phương đây rất là tin tưởng, đặt niềm tin ở các anh.
Mấy anh làm cái việc công việc là công minh nên dân rất là tin tưởng.
Cũng như là hiện nay là nạn cờ bạc.
Hiện người dân các xã miền núi huyện Hòa Vang khi ra đường đã không còn nỗi lo về nạn cướp giật, trộm cắp.
Bởi tình hình an ninh nông thôn đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Bất chấp khó khăn về nơi ăn chốn ở, ngày ngày lực lượng công an xã chính quy vẫn tiếp tục chủ động, mưu trí.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tăng cường tuần tra kiểm soát trên mọi nẻo đường.
Góp phần xây dựng địa bàn nông thôn ngày càng vững mạnh, là chỗ dựa vững chắc cho quần chúng nhân dân.
Hưởng ứng phong trào chung tay bảo vệ môi trường, nói không với túi ni lông và sản phẩm nhựa dùng một lần.
Vào ngày 5 tháng 12, Phòng Cảnh sát Môi trường đã phối hợp với Đoàn Thanh niên Công an tỉnh.
Thành đoàn và Ủy ban Nhân dân phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên và công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển Hoàng Phát.
Tổ chức chương trình phát tặng túi và làn nhựa sử dụng nhiều lần cho người dân tại chợ Phố Hiến, thành phố Hưng Yên.
Tại lễ phát động, đại diện lãnh đạo phòng cảnh sát môi trường kêu gọi mỗi người dân trên địa bàn cần nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Hạn chế sử dụng túi ni lông và sản phẩm nhựa dùng một lần trong đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Tổ chức trao tặng 100 làn nhựa và 1.500 túi ni lông sử dụng nhiều lần cho người dân tại chợ Phố Hiến.
Thông qua hoạt động này nhằm mục đích tuyên truyền nâng cao nhận thức trách nhiệm của mỗi người dân trong công tác bảo vệ môi trường.
Thay đổi hành vi thói quen sử dụng túi ni lông, sản phẩm nhựa khó phân hủy, khuyến khích người dân sử dụng bao bì, túi đựng nhiều lần và thân thiện với môi trường.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Chiều ngày 6 tháng 12, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tập trung chỉ đạo xử lý dứt điểm vụ xây dựng sai phép.
Tại số 8B phố Lê Trực, quận Ba Đình, thành.
Trong đó, Thủ tướng nhấn mạnh để xử lý vụ việc này, Thủ tướng Chính phủ đã có 5 văn bản chỉ đạo.
Đầu tiên là từ tháng 11 năm 2015, tiếp đến là vào tháng 3, tháng 6 và tháng 7 năm 2016, rồi đến tháng 10 năm 2018.
Tuy nhiên đã 4 năm trôi qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vẫn rất chậm trong việc chỉ đạo, xử lý và những tồn tại vẫn kéo dài cho đến nay.
Do đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phải tập trung xử lý dứt điểm vụ vi phạm này.
Đảm bảo kỷ cương, pháp luật, an toàn công trình và quyền lợi hợp pháp của các bên liên quan.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Ngô Thọ Thắng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố và bắt giam.
Từ tháng 2 năm 2018 đến nay, Thắng đã cho 9 người trên địa bàn các huyện Thống Nhất, Long Thành và thành phố Long Khánh vay với số tiền gần 600 triệu đồng.
Thu lợi bất chính hơn 107 triệu đồng. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Thắng đã in tờ rơi với nội dung cho vay tiền trả góp theo ngày.
Thủ tục nhanh gọn, không cần thế chấp và in số điện thoại trong tờ rơi, sau đó giải ở các khu vực tập trung đông người.
Số tiền Thắng cho vay từ 2 triệu đồng đến 20 triệu đồng, trả góp tiền gốc và lãi theo ngày.
Những trường hợp đáo hạn tức muốn trả nợ hết trước thời hạn 24 ngày để vay tiếp lần mới thì người vay phải trả đủ cả gốc và lãi của những ngày còn lại.
Thì Thắng mới được vay tiếp.
Một nhóm lừa đảo hoạt động có tổ chức với thủ đoạn tinh vi đã thực hiện trót lọt nhiều vụ rút tiền từ các ngân hàng khác nhau để chiếm đoạt tài sản của các doanh nghiệp.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an tỉnh Phú Thọ triệt phá, bắt giữ nhiều đối tượng.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Một loạt con dấu giả mạo các doanh nghiệp, rất nhiều giấy tờ tùy thân giả.
Cùng các giấy ủy nhiệm chi của doanh nghiệp.
Với các chữ ký giả được đối tượng Nguyễn Lê Thanh Tú cùng bốn đồng bọn lập ra nhằm hai mục đích.
Một là các đối tượng sử dụng con dấu giả, chữ ký giả của chủ tài khoản để làm các ủy nhiệm chi giả mạo qua mặt hệ thống kiểm soát của ngân hàng.
Rồi thực hiện giao dịch chuyển tiền để chiếm đoạt.
Hai là các đối tượng dùng giấy tờ cá nhân giả để lập ra tài khoản tại ngân hàng.
Cùng đăng ký tin nhắn của các ngân hàng báo về số dư tài khoản của các doanh nghiệp.
Để khi có tin nhắn báo có tiền vào tài khoản.
Các đối tượng sẽ nhanh chóng dùng ủy nhiệm chi giả đến chi nhánh ngân hàng cùng hệ thống gần nhất.
Để thực hiện hành vi giao dịch chuyển tiền vào tài khoản của chúng đã lập ra.
Theo kịch bản được chuẩn bị từ trước nên chỉ trong vòng 5 phút sau khi chuyển khoản thì các đối tượng đã rút được tiền mặt và tẩu thoát.
Ngân hàng thì chỉ dựa vào chứng từ chuyển khoản khi đã có chữ ký của chủ doanh nghiệp, của kế toán và con dấu của doanh nghiệp.
Nhưng không thể phát hiện ra đấy là con dấu giả, chữ ký giả.
Trong khi đó.
Cá nhân đối tượng chuyển tiền cũng sử dụng chứng minh thư giả, giấy giới thiệu giả để chứng minh mình nhân thân.
Doanh nghiệp. Và đây là một cái hở rất lớn mà các đối tượng đã lợi dụng để phạm tội và đã thành công trong việc chuyển tiền từ Phú Thọ vào Sài Gòn để chiếm đoạt.
Để lấy được thông tin của doanh nghiệp, các đối tượng này đã liên hệ với các cán bộ ngân hàng để bên này cung cấp dữ liệu doanh nghiệp.
Với mỗi bộ hồ sơ doanh nghiệp, cán bộ ngân hàng sẽ được nhận từ 10 đến 13 triệu đồng.
Đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng đã mua được 54 bộ hồ sơ của các doanh nghiệp khác nhau trên toàn quốc.

Bằng thủ đoạn này, các đối tượng đã thực hiện chót lọt khoảng 5 vụ ở các tỉnh trên toàn quốc.
Với số tiền lên đến khoảng hơn 10 tỷ đồng, hiện công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ và khởi tố 5 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều đáng nói, nếu không ngăn chặn thì rất có thể sẽ có thêm rất nhiều doanh nghiệp khác trở thành nạn nhân.
Tại ngã ba Nguyễn Sinh Sắc và Lê Thánh Tôn, công an quận Liên Chiểu tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát 43B 03146 do tài xế Lê Anh Phương, 50 tuổi.
Trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng điều khiển. Phát hiện trên xe có hàng chục kiện hàng hóa thực phẩm với 700 sản phẩm điện tử, gần 800 sản phẩm may mặc và 300 kg sản phẩm động vật đủ loại như thịt gà, xúc xích, nem chua.
Qua làm việc với tài xế Phương, toàn bộ số hàng hóa trên đã nhận vận chuyển cho một người không rõ lai lịch từ Hà Nội vào bến xe Đà Nẵng và không rõ nguồn gốc, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an quận Liên Chiểu đã tiến hành tạm giữ số hàng hóa nói trên để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối tượng Trương Văn Tùng sinh năm 1978, trú tại xã Thành Long, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh, cùng tang vật là trên 400 kg pháo nổ vừa bị công an huyện Châu Thành tạm giữ.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 5 tháng 12, tại ấp Xóm Mới 2, xã Chí Bình, huyện Châu Thành, Công an huyện Châu Thành bắt quả tang đối tượng Trương Văn Tùng đang thực hiện hành vi vận chuyển pháo nổ.
Vật chứng thu giữ gồm 260 hộp pháo nổ các loại có tổng trọng lượng là hơn 424 kg, một xe mô tô, hai điện thoại di động và một số đồ vật khác có liên quan. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Trái với tâm trạng háo hức chờ đợi băng tuyết của nhiều du khách, vào thời điểm này thì người dân Sapa, Lào Cai đang.
Triển khai nhiều biện pháp phòng chống rét, giữ ấm cho người và bảo vệ sản xuất.
Trên đỉnh Phan Xipang nhiệt độ đã có lúc xuống tới âm 8 độ C, băng giá đã xuất hiện và phủ trắng cây cối, lối đi.
Để giữ ấm cho các em học sinh cùng với việc hạn chế hoạt động ngoài trời, một số điểm trường đã tổ chức các trò chơi vận động trong lớp học, sưởi ấm bằng than củi.
Các thầy cô giáo đã tích cực huy động xã hội hóa xin thêm khăn áo ấm cho học sinh trong thôn.
Các hợp tác xã, các hộ gia đình trồng rau sạch trên địa bàn đang khẩn trương phòng chống rét cho diện tích cây trồng của mình.
Theo kinh nghiệm của người dân địa phương, trời nắng hanh và rét buốt như thế này rất dễ dẫn tới sương muối, một hiện tượng thời tiết tiêu cực ảnh hưởng xấu tới sản xuất nông nghiệp.
Chính vì vậy, các hộ trồng trọt chăn nuôi ở Sapa đang tích cực chủ động triển khai những giải pháp phòng chống rét cho cây trồng vật nuôi, đảm bảo sản xuất an toàn trong điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Liên quan đến vụ việc nước biển đổi màu ở Quảng Ngãi, vào chiều ngày 6 tháng 12, Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết đã cử cán bộ thuộc Cục Bảo vệ Môi trường miền Trung và Tây Nguyên đến hiện trường lấy mẫu nước và tảo để quan trắc.
Trong khoảng 7 đến 10 ngày tới thì đơn vị chuyên môn phân tích sẽ có kết quả kết luận nguyên nhân của hiện tượng này.
Trước đó, người dân phản ánh nước biển đột nhiên chuyển màu nâu đen bất thường.
Kèm theo đó là nổi nhiều bọt và nhớt như có dầu.
Ở khu vực bờ biển xã Bình Thạnh, từ cửa biển Sa Cần đến bãi tắm Khe Hai, thuộc thôn Trung An, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo kết quả ban đầu của Cục Bảo vệ Môi trường miền Trung và Tây Nguyên, Tổng cục Môi trường cho thấy, trên bờ biển, nước biển và bọt nước ở khu vực này không ngửi thấy mùi dầu và không có xuất hiện hải sản chết.
Vệt nước màu đen đã di chuyển khoảng 300 mét từ hướng nam về hướng bắc của bờ biển và nhạt màu hơn.
Chiều dài vệt nước màu đen chiều ngày 5 tháng 12 đã dài khoảng 600 m, chỗ rộng nhất khoảng 80 m.
Thời gian tới, Tổng cục Môi trường sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Ngãi để theo dõi diễn biến, chờ kết quả phân tích mẫu để có thêm cơ sở đánh giá về nguyên nhân của hiện tượng này.
Thưa quý vị và các bạn, trước thực trạng phương tiện giao thông cá nhân tăng nhanh, người sử dụng phương tiện giao thông công cộng còn hạn chế dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông và ô nhiễm môi trường ở một số cung đường trên địa bàn thành phố vẫn diễn biến phức tạp.
Thành phố Hà Nội đang tiến hành rà soát, bổ sung một số quy định trong quản lý phương tiện giao thông trên địa bàn thành phố.
Vâng, trong đó một trong số những chính sách đang thu hút sự quan tâm lớn của dư luận xã hội có thể kể đến đó là sắp tới thì thành phố Hà Nội sẽ tiến hành cấm toàn bộ xe xích lô, xe ba bánh kinh doanh chở hàng chở người trên địa bàn toàn thành phố.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên trong câu chuyện giao thông.
Sau rất nhiều đợt ra quân xử lý tình trạng xe ba bánh giả danh thương binh chở hàng cồng kềnh chạy trên các tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội nhưng không đem lại hiệu quả tích cực.
Thì mới đây, Hà Nội đã tiến hành rà soát và sửa đổi một số các quy định sao cho phù hợp với thực tế.
Trong đó có những cái đề xuất liên quan đến tiêu chuẩn đăng kiểm và bảo vệ môi trường đối với loại xe này và quy định cấm chở hàng chở khách đối với loại xe ba bánh đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của người dân khi mà số lượng thương bệnh binh hoạt động trong lĩnh vực này là không hề nhỏ.
Già rồi, về xế chiều rồi chả sống được bao nhiêu ngày nữa.
Bây giờ nhà nước mà cấm ấy thì lấy gì để chúng tôi ăn? Đồng tiền lương thì nói chung là nhà nước phụ cấp cho chả được bao nhiêu cả.
Của bác được bao nhiêu tiền một tháng? 2,5 triệu.
Tất cả là tiền thưởng Tết mới được. Còn nếu như bây giờ là chưa được 2 triệu.
Cái xe này phụ cấp cái tiền xương máu nhà nước cấp cho tôi chỉ một tháng được 1,2 triệu. Đấy.
Triệu hai và chúng tôi phải đi dùng cái xe này là để kiếm sống.
Kiếm thêm nữa có vậy thôi chứ không có gì hết.
Đây là quan điểm dễ nhận thấy ở đại đa số các cựu chiến binh đang mưu sinh bằng nghề chở hàng.
Và xe ba bánh được cho là phương tiện, là cần câu cơm duy nhất của một bộ phận yếu thế này.
Tuy nhiên, về vấn đề này các chuyên gia cho rằng quy định này được đưa ra là hợp lý.
Trước hàng loạt những vụ tai nạn giao thông thương tâm liên quan đến xe ba bánh trong thời gian qua.
Những cái cỗ máy chém mà di động trên đường thì cũng rất nguy hiểm.
Thành ra cái này chúng ta có luật rồi.
Luật giao thông vận tải.
Luật về người có công, ai cấp xe cho ông? Đúng không?
Ạ?
Cái xe mà đã được cấp cho người có công thì cái xe đấy phải được kiểm định.
Phải được có bác sĩ chỉ định thì mới được hoạt động.
Về mặt lý mà nói thì người ta được phép hơn thôi.
Nhưng về bản chất là chúng nó còn thiếu thủ tục thôi.
Là thủ tục về công tác kiểm tra chất lượng và đảm bảo an toàn thực phẩm.
Nhưng mà cái mục tiêu ở trong thành phố Hà Nội này không muốn cho cái chủng loại xe này phát triển.
Bởi vì nếu để cái chủng xe này phát triển rộng ra.
Thì cái số lượng lớn lên thì có thể là nó ảnh hưởng đến cái công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông thành phố.
Liên quan đến vấn đề ùn tắc giao thông, liên quan đến phát triển thành phố thủ đô văn minh đô thị.
Xung quanh vấn đề này, thành phố Hà Nội cũng đang cho xây dựng cơ chế hỗ trợ chuyển đổi việc làm.
Và đảm bảo đời sống của các thương binh đang kinh doanh trong dịch vụ chở hàng chở người.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu tiên những cơ chế này được xây dựng.
Nhưng vẫn không kiềm chế được sự gia tăng của loại hình phương tiện này.
Nói thì rất dễ nhưng làm chưa có hiệu quả, chưa có được cái quyền lợi gì đến thiết thực với họ.
Cái thứ hai là chúng ta cũng không lo lắng lắm bởi vì cái chiến tranh qua lâu rồi.
Cho nên cái người thương binh, số lượng thương binh thì giảm dần đi.
Và đến cái lúc mà tuổi họ không làm được nữa.
Thì cái thế hệ mới thì họ không thể kế tục cái việc mà là lấy cái thành tích của người.
Thì đã đóng góp để mà phục vụ quyền lợi của mình.
Cho nên cái đó nó do thời gian, do lịch sử nó sẽ tạo nên.
Thế và cái cuối cùng tôi nghĩ rằng là đối với những người thương bệnh binh.
Thì chắc chắn là các chế độ của nó cũng đã có đầy đủ.
Thế nếu như trong cái hoàn cảnh mà những cái trường hợp mà gia đình nó khó khăn quá.
Thì chúng ta tìm mọi biện pháp, đặc biệt là các tổ chức chính trị xã hội.
Hỗ trợ họ về mặt kinh tế, công ăn việc làm.
Để nó phù hợp với cái tình hình an toàn giao thông hiện nay.
Có thể thấy, tuy còn nhiều vấn đề cần phải cân nhắc.
Khi dừng hoạt động kinh doanh dịch vụ đối với loại hình xe ba bánh.
Thế nhưng đây là xu thế tất yếu khi phát triển đô thị.
Đặc biệt là sau nhiều tai nạn thương tâm đã xảy ra.
Cũng như tình trạng ùn tắc giao thông ngày càng nghiêm trọng tại Hà Nội như hiện nay.
Việc cho phép lưu thông cùng dòng phương tiện mật độ cao.
Đang tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông khó lường.
Thưa quý vị và các bạn, vài ngày qua thì các tỉnh miền Bắc trải qua.
Một đợt rét. Chính vì vậy thị trường thiết bị sưởi ấm như là máy sưởi.
Túi giữ nhiệt, quạt sưởi, chăn điện hay là điều hòa hai chiều.
Đang nóng lên từng ngày. Giá cả của các mặt hàng này.
Có giá từ vài trăm nghìn đến cả triệu đồng.
Không biết nhà anh Thế Cương như thế nào?
Chứ bản thân ở gia đình tôi thì có cả trẻ nhỏ và người già.
Cho nên là cái nhu cầu này là một điều vô cùng cần thiết.
Vâng, đúng như vậy, không chỉ gia đình chị Viu Anh mà rất nhiều gia đình khác.
Cũng đã tìm đến những siêu thị điện máy hoặc là trung tâm thương mại.
Hay các cửa hàng để mua những thiết bị này. Và ngay sau đây xin mời chị Vy Anh.
Cũng như là quý vị khán giả cùng dạo qua thị trường xem sự sôi động.
Của việc mua sắm quạt sưởi như thế nào?
Tại hệ thống siêu thị lớn của Hà Nội, các gian hàng bày bán.
Các thiết bị sưởi ấm, máy sưởi, quạt sưởi, đèn sưởi nhà tắm, sưởi phòng.
Được các siêu thị niêm yết giá bán giao động từ 300.000 đến 4 triệu đồng.
Tùy theo kiểu dáng và mô đen sản phẩm.
Các loại quạt sưởi giao động từ 300.000 đến 1 triệu đồng.
Các loại đèn sưởi giao động từ 700 đến 1.200.000 đồng.
Một sản phẩm. Giá chênh lệch giữa các siêu thị điện máy không nhiều.
Giữa các sản phẩm.
Tôi đang có nhu cầu tìm hiểu một sản phẩm, những sản phẩm sưởi ấm.
Cho gia đình trong những ngày đông lạnh giá như thế này.
Giá sản phẩm thì vừa phải từ 2 đến 3 triệu.
Thị trường đèn sưởi hiện nay thì tôi thấy tham khảo trước là.
Khá là phong phú và đa dạng, rất nhiều sản phẩm phù hợp.
Với cái nhu cầu của nhiều đối tượng, nhiều khách hàng.
Trong số các thiết bị sửa ấm, máy sửa dầu đang rất được ưa chuộng.
Ưu điểm của máy sưởi dầu là không bị khô da, không đốt cháy không khí.
Tạo cảm giác dễ chịu cho người sử dụng.
Hiện nay trên thị trường đã có rất nhiều dòng sản phẩm.
Có chế độ điều chỉnh nhiệt độ và công suất với hệ thống cảm ứng nhiệt.
Thông minh tự ngắt khi đạt nhiệt độ mong muốn và chế độ sửa ấm nhanh.
Nếu mà loại cơ thì mình có thể cài đặt ở trên ngay ở trên thân máy.
Còn cái loại có điều khiển thì mình sẽ có thể cài đặt được nhiệt độ chính xác hơn.
Và cái loại đấy thì sản phẩm nó sẽ đắt tiền hơn là sản phẩm cơ.
Sản phẩm cơ thì nó trung bình dao động từ 1 triệu 890 đến tầm khoảng 2 triệu 890.
Còn dòng điện tử thì nó sẽ nếu mà 11 thanh thì nó là.
2490 và 13 thanh thì nó là 26.
Với tùy loại, nếu mà sưởi cơ thì bọn em có dòng sưởi Tirốt.
Còn nếu mà có điều khiển thì bọn em có dòng sưởi dầu của Sunhouse.
Mặc dù những sản phẩm phục vụ cho mùa lạnh.
Vẫn là những dòng sản phẩm cũ như mọi năm.
Nhưng khách hàng vẫn ưa chuộng.
Hầu hết những khách hàng mua các sản phẩm sưởi ấm.
Là những gia đình có người già và trẻ nhỏ.
Để đảm bảo sức khỏe cho người thân và gia đình.
Nên họ chủ động mua sớm.
Gia đình tôi thì mua cái này, dùng cái này là nó thuận tiện.
Mà cho thuận tiện cho cả gia đình mà giá nó phải chăng.
Kinh tế khá giả, nhu cầu cuộc sống tăng lên.
Người tiêu dùng sẵn sàng bỏ tiền để mua được những sản phẩm uy tín.
Được sản xuất bằng công nghệ hiện đại.
Tâm lý người mua cũng dần thay đổi theo mục đích và nhu cầu sử dụng.
Các sản phẩm về sưởi ấm làm tăng nhiệt độ trong phòng.
Cũng đa dạng và phong phú theo mùa.
Ngoài những sản phẩm đèn sưởi, quạt sưởi, máy sưởi dầu.
Các sản phẩm như máy sấy khô quần áo mùa đông, máy sấy bát đĩa.
Cũng bày bán khá nhộn nhịp bên cạnh thiết bị sưởi.
Rõ ràng là nhu cầu sử dụng thiết bị sưởi ấm.
Trong những ngày nhiệt độ xuống thấp là một điều hết sức bình thường.
Và rất là chính đáng phải không nào?
Thế nhưng làm sao để chúng ta chọn được một cái sản phẩm?
Phù hợp với hoàn cảnh và nhu cầu của mỗi gia đình.
Thì là cả một vấn đề phải không anh Thế Cương?
Vâng, đúng như vậy, và để giải đáp những thắc mắc đó.
Thì ngay sau đây xin mời quý vị hãy cùng đến với phần tư vấn.
Về cách mua sắm và sử dụng thiết bị sưởi ấm.
Sao cho tiết kiệm và hiệu quả.
Cái này là đang là dòng cơ điển hình nhá.
Cái này nó là 13 thanh và sử dụng cho phòng dưới 20 mét vuông.
thì cái này hôm nay em sẽ hướng dẫn các bạn
Hướng dẫn chi tiết mình cách sử dụng của cái dòng này nhá. Cái này.
Cái này nó sẽ là điều chỉnh nhiệt độ.
Và cái này là điều chỉnh thanh đốt.
Cái này thì sẽ chia làm 3 phần của thanh đốt.
Cái này là 1/3, 2/3 và cả thanh đốt.
Còn cái này là bộ cài đặt giờ.
Cái này thì có hẹn giờ tắt mở cho mình được.
Còn cái này nó sẽ là cái hệ thống quạt gió.
Nếu mà có quạt gió này thì nó sẽ thổi cái hơi nóng.
Của cái sưởi dầu ra nhanh hơn.
Là mình bật, nếu mà không bật quạt gió.
Thì phòng mình nó sẽ ấm nhanh hơn.
Nó cũng sẽ tiết kiệm.
Điện và thời gian của mình hơn đấy ạ.
Bởi vì thông thường sưởi dầu nếu mà mình bật.
Thì từ lúc bật đến lúc để nó ấm cả phòng.
Nó cũng rơi vào tầm khoảng 10 đến 15 phút.
Còn một dòng sưởi của bên em nữa.
Nó cũng không làm khô da.
Đấy là dòng sưởi ceramic.
Dòng sưởi này thì nó sẽ làm nóng nhanh hơn là sưởi dầu.
Nó sẽ làm nóng những cái thanh ceramic bên trong.
Và thổi hơi nóng ra ngoài.
Cái này thì mình có thể cài đặt được nhiệt độ.
Mình có thể điều chỉnh.
Nó có cả chế độ eco luôn.
Nó sẽ có 3 mức nhiệt.
Mức chế độ eco ạ.
Chế độ Eco này sẽ rơi vào tầm khoảng 25 đến 27 độ.
Và mình có thể cài đặt được giờ.
Và cài đặt thời gian, nhiệt độ luôn ở trên này.
Và cái này nó có cả chế độ quay nữa.
Cái này thì nó sẽ quay được góc 180 độ cho mình.
Thì nó sẽ tỏa đều nhiệt.
Ở xung quanh phòng cho mình.
Để thiết bị bền thì mình nên sử dụng.
Công suất vừa phải thôi ạ.
Để sử dụng công suất quá thì.
Cái độ bền nó cũng sẽ không cao.
Và mình lựa chọn nhiệt phù hợp.
Với lại sau khi mà sử dụng.
Thì mình nên bảo quản.
Ở một nơi khô ráo.
Không tránh nơi ẩm ướt.
Thì nó sẽ tốt hơn cho thiết bị điện.
Thưa quý vị, đêm ngày 6 tháng 12.
Giải golf hữu nghị Suntory PepsiCo.
Lần thứ 17 đã diễn ra.
Tại sân Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình đã gây quỹ được hơn 1,5 tỷ đồng.
Cho hoạt động nước sạch học đường hàng năm.
Hơn 1 tỷ 500 triệu đồng.
Gây quỹ của sự.
Kiện năm nay sẽ được phối hợp.
Với Hội Bảo trợ bệnh nhân nghèo tp hcm.
Đóng góp mang lại các công trình nước sạch.
Trong chương trình Nước sạch học đường.
Tại tỉnh Bến Tre.
Số tiền đóng góp từ thiện còn được sử dụng.
Vào mục đích thực hiện các ca mổ tim.
Tặng các suất học bổng, các công trình y tế.
Giáo dục, mang nước sạch tới cho cộng đồng.
Đặc biệt là người dân các tỉnh đồng bằng.
Sông Cửu Long.
Năm 2018, chương trình cũng đã quyên góp.
Được hơn 1 tỷ đồng để xây dựng các công trình.
Thuộc khuôn khổ nước sạch học đường.
Cũng tại tỉnh Bến Tre, xây dựng 6 hệ thống.
Nước sạch tại năm trường học và một huyện đảo.
Thuộc tỉnh này giúp cung cấp nước sạch.
Cho hơn 4.000 người dân và trẻ em tại đây.